Thưa quý vị, sau gần 12 giờ đồng hồ truy tìm đối tượng gây ra vụ án giết người xảy ra vào đêm ngày 4 tháng.
Tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang. Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng.
Và di lý về cơ quan công an. Tại đây, bước đầu đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Khoảng 22 h ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang nhận được tin báo.
Tại khu vực tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là chị Dương Thị Trà My, sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Nạn nhân bị đối tượng Phạm Thị Hà cùng chú tại địa chỉ trên dùng dao chém nhiều nhát khiến chị My bị thương nặng.
Và tử vong trên đường đi cấp cứu. Gây án xong, Hà đã vứt hung khí lại hiện trường và bỏ trốn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Tân Yên và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tổ chức điều tra xác minh truy bắt đối tượng.
Sau 12 giờ đồng hồ truy tìm, đến trưa ngày 12 tháng 4, đơn vị chức năng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ thành công đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại một khu nhà hoang thuộc thị trấn Nhã Nam.
Bước đầu đấu tranh, đối tượng Hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân giữa Hà với nạn nhân nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ.
Và nung nấu ý định giết người.
Để thực hiện hành vi, trước đó khoảng một tuần, đối tượng đã mua 4 gói thuốc diệt chuột và chuẩn bị sẵn một con dao mang theo người.
Đến tối ngày 11 tháng 4, khi gặp chị My tại ngõ gần nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến chị tử vong.
Tại vì nó hay sống giả tạm, nó hay thái độ với em thì em bộc phát lên.
Cái việc thù ghét mà nảy sinh ý định giết My thì chuẩn bị công cụ dao giết.

Em cầm cái con dao thì em đi, em không định giết đâu nhưng mà cái mi nó.
Tối hôm qua là chuẩn bị dao trước mang đi sẵn hay là?
Em để trong người chẳng.
Để trong người cái gì?
Lúc đấy đi đâu mà gặp mình ở đấy.
Em đi về ngõ thì đúng lúc gặp ở đấy.
Thế tại sao lúc nào cũng mang dao trong người?
Không, lúc đấy em định là có chưa ý định ra.
Là cửa hàng của My ấy gì?
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn ra cánh đồng gần nhà và uống thuốc diệt chuột chuẩn bị từ trước để tự tử nhưng không thành.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong ngày hôm nay 12 tháng 4, Công an tp Hcm cho biết với các phòng nghiệp vụ đang phối hợp với Công an quận 12.
Lấy lời khai điều tra hành vi giết người của đối tượng Đinh Tiến Trí, sinh năm 1971, ngụ phường Thạnh Lộc, quận 12, tp Hcm.
Đinh Tiến Trí được xác định là người đã dùng tua vít đâm chết anh Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1986, quê Vĩnh Phúc, tại bến xe ngã tư ga, phường Thạnh Lộc, quận 12.
Trước đó chiều ngày 10 tháng 4, anh Nguyễn Tiến Dũng ngồi uống nước với một người bạn trong bến xe ngã tư ga.
Thì Đỉnh chạy xe vào nói chuyện với anh Dũng. Hai bên nói chuyện qua lại thì nảy sinh mâu thuẫn, cự cãi và xô xát.
Trí cho rằng anh Dũng đã đánh mình trước nên tức giận đánh trả. Sau đó được người xung quanh can ngăn, Trí lên xe bỏ đi.
Tuy nhiên Trí nghe thấy tiếng chửi bới mình nên tức giận dừng xe lại, lấy tu vít trong người tấn công vào vùng đầu khiến Dũng gục tại chỗ.
Tuy được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Gây án xong định lấy xe máy tổ thoát về Tiền Giang thì bị đội cảnh sát hình sự công an quận 12 bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Trí khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết nạn nhân từng là chủ xe khách chạy tuyến Vĩnh Phúc bến xe ngã tư ga.
Nhưng khoảng 6 tháng qua đã nghỉ không chạy xe khách và đang dự tính chuyển sang chạy xe tải chở hàng hóa.
Lợi có mặt ở bến xe ngã tư ga là nạn nhân đi chung với người bạn để làm quen với công việc mới thì xảy ra vụ việc.
Về phía đối tượng Đinh Tiến Trí, được biết đối tượng này ra tù từ năm 2000.
Thưa quý vị, trong xã hội hiện đại với công việc bận rộn thì có người giúp việc sống chung là một giải pháp tối ưu.
Để đảm bảo việc nội trợ trong gia đình và dần trở thành một thành viên thân thiết.
Tuy nhiên, điều này cũng luôn tiềm ẩn nguy cơ rủi ro cho gia đình của chủ hộ.
Mới đây tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ án dàn cảnh cướp tài sản mà chủ mưu lại chính là người giúp việc thân cận.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ đối tượng Lê Thị Hồng, 35 tuổi, Lê Thị Dư, 72 tuổi, Nguyễn Quốc Thái, 27 tuổi.
Lê Hoàng Khanh 42 tuổi, Bùi Thị Thảo 26 tuổi là vợ của Khanh và Trần Minh Trung 37 tuổi để điều tra hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng này đã thực hiện hành vi cướp tài sản của một gia đình nằm trong hẻm ba trăm.
Đường Trần Bình Trọng, phường 4, quận 5.
Trong nhóm này đáng chú ý nhất là đối tượng Lê Thị Dư.
Người này đã có tới 30 năm làm giúp việc và sinh sống chung nhà với gia chủ.
Thế nên khi bị bắt, gia đình bị hại cũng không ai ngờ.
Dư lại là đối tượng chủ mưu trong vụ dàn cảnh bị cướp vào nhà khống chế, cướp đi 1,7 tỷ đồng và 49.000 đô la Mỹ.
Các thành viên tham gia vụ cướp đều là những người thân của bà Dư.
Với tất cả các dấu hiệu nghi vấn ban đầu thì chúng tôi xác định ngay là cái nghi vấn nhất là.
Cái này là có sự câu kết từ người giúp việc.
Tại với tất cả những cái hành vi diễn biến đều có camera của gia đình gây lại.
Thì chúng tôi cũng đánh giá ban đầu và tiến hành cắt mũi.
Truy xét, rà soát các mối quan hệ của những người giúp việc này.
Cũng như là bằng các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Thì trong vòng 2 tiếng chúng tôi đã áp sát và tiến hành kiểm tra căn phòng trọ tại quận Bình Tân.
Và khi chúng tôi ập vào kiểm tra thì là các.
Đối tượng này mang hai cái bao tiền vừa cướp được để tẩu tán.
Nhưng mà đã bị lực lượng trinh sát kịp thời khống chế bắt giữ và nhanh chóng đấu tranh.
Thì các đối tượng thừa nhận hành vi của mình.
Qua quá trình sinh sống thì thấy anh chị chủ nhà này là kinh doanh vàng bạc.
Rất có nhiều tài sản mà để trong cái ngăn phòng này.
Trong quá trình đó, người giúp việc này thì cũng có rất là nhiều cái khoản nợ bên ngoài.
Và qua thông tin tụi tôi nắm thì cũng có chơi cờ bạc.
Thành ra là trong quá trình là túng quẫn nên đã suy nghĩ ra cái việc là dàn cảnh lên cái việc cướp này.
Ngoài vụ án trên, trong những năm gần đây.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố cũng đã nhận được nhiều đơn tố giác.
Những vụ án trộm cắp tài sản và phá nhiều vụ án khác liên quan đến người làm thuê.
Người giúp việc ở lại chung với gia đình, thậm chí còn có vụ thảm sát thương tâm.
Điển hình như vụ người làm thuê thảm sát 5 người trong gia đình ở quận Bình Tân dịp cận Tết năm 2022.
Để tránh được những nguy cơ trên.
Thiếu tá Phạm Ngọc Tuấn Dũng đưa ra những cảnh báo.
Chúng ta không đánh đồng hết tất cả những người giúp việc nhà trong các gia đình hiện nay, nhưng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng có một số cái cảnh báo đến người dân. Khi chúng ta tuyển chọn nhận những cái người giúp việc nhà vào để phụ giúp những công việc nhà cho gia đình chúng ta thì điều đầu tiên là chúng ta phải kiểm tra thật kỹ các giấy tờ tùy thân, từ căn cước kể cả hộ khẩu hay những cái giấy tờ khác. Song song đó, chúng ta cũng phải thông qua những cái người mà giới thiệu những cái người giúp việc này hoặc những cái trung tâm giới thiệu.
Để chúng ta tìm hiểu thêm về cái hoàn cảnh gia đình của cái người sẽ là giúp việc nhà cho chúng ta.
Không chỉ là bản thân người giúp việc mà kể cả các mối quan hệ trong gia đình họ.
Chúng ta phải kiểm tra xem họ, bản thân họ cũng như gia đình họ có phải là cờ bạc hay không.
Hay là có nhiều vấn đề về nợ nần.
Ngoài ra, các chủ hộ gia đình, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cần thường xuyên nắm bắt tâm tư người làm thuê để biết được các vấn đề về tiền của họ.
Nhất là không nên để tiền bạc tư trang hay tài sản có giá trị trong nhà.
Để tránh việc người làm người giúp việc biết mà phát sinh lòng tham.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành lập hồ sơ xử lý.
Đối với Lê Thanh Tâm, 47 tuổi, quê tỉnh Tiền Giang.
Và Trần Ngọc Dinh, 34 tuổi, quê tỉnh Long An về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Hai thuyền trên do ông Tâm và ông Dinh đang điều khiển vận chuyển hơn 55.
Mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai thuộc thành phố Biên Hòa.
Tạm thời điểm kiểm tra, những người này không xuất trình được các loại giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ để tiếp tục xử lý theo quy định.
Sáng nay, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng Thạch Anh Quân.

1976 ở phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cùng ba đàn em về tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Ổ nhóm cho vay nặng lãi của Thạch Anh Quân hay còn gọi là Quân Chọc hoạt động khá lâu.
Với thủ đoạn vô cùng tinh vi, kín đáo.
Ngoài năm tiền án tiền sự, đám đàn em của Quân Chọc cũng đều là những đối tượng giang hồ.
Nhiều tiền án tiền sự.
Một số người vay khi không trả đủ tiền lãi, gốc vay.
Đã phải bán nhà với giá rẻ cho chính Quân Chọc để trả nợ.
Mỗi tháng Quân Chọc cùng đám đàn em thu hàng trăm triệu đồng từ hoạt động cho vay nặng lãi.
Trước đó, ngày 29 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự đã tổ chức vây bắt Quân Chọc cùng đồng phạm.
Thu giữ hàng trăm triệu đồng, nhiều giấy tờ, sổ sách, tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi của ổ nhóm này.
Lợi dụng sự khó khăn của doanh nghiệp, người dân do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Nhất là nhu cầu chi tiêu trong dịp trong Tết và sau Tết.
Nhiều đối tượng đã lập ra các website với cái gọi là dự án đầu tư nhận lợi nhuận khủng trên không gian mạng.
Phương thức chủ yếu là thực hiện các hình thức chi trả hoa hồng cao để lôi kéo người dân.
Trước tình hình trên, Bộ Công an đã khuyến cáo người dân cần cảnh giác, tránh bị kẻ gian lôi kéo dụ dỗ đầu tư vào các sàn này.
Chỉ với khoản tiền 2 triệu đồng và trong 3 ngày thiết kế hoàn thiện là một sàn đầu tư tài chính đã ra đời.
Công thức chung đó là người tham gia chỉ cần nộp tiền vào tài khoản.
Trên trang web theo các gói từ 50.000 đồng cho đến tiền tỷ là sẽ nhận được lợi nhuận theo ngày lên đến hàng trăm phần trăm.
Lợi nhuận cao nhưng chỉ sau một thời gian là người tham gia đã không rút được tiền.
Cứ sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Trên cái trang web mà tôi vào ấy thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được, mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36.
6 triệu ấy thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Ngoài ra, hiện nay các đối tượng còn làm giả các trang web của các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân có uy tín.
Từ nội dung, hình ảnh và giao diện y như trang web thật để đánh lừa người tham gia.
Sau đó chúng kêu gọi đầu tư với hình thức tương tự, đó là đưa ra lợi nhuận cao để thu hút người chơi.
Khi đã thu hút được số lượng tiền đầu tư như mong muốn, chúng sẵn sàng đánh sập sàn bất cứ lúc nào.
Trên thực tế, cơ quan công an liên tiếp đấu tranh bóc gỡ các đường dây ổ nhóm tội phạm này.
Nhưng đánh sập sàn này, sàn khác lại mọc lên.
Nếu mà chủ sàn thì họ sẽ có rất là nhiều chức năng.
Họ có thể can thiệp vào tài khoản của khách hàng.
Về mở tài khoản, đóng tài khoản, có thể biến từ tài khoản giao dịch live trở thành tài khoản demo.
Hoặc là họ có thể can thiệp vào giá để có thể kéo.
Cháy tài khoản của khách, tức và điều chỉnh giá theo mong muốn.
Có những vụ việc là chỉ một nhóm đối tượng thôi đã thiết lập ra hàng trăm cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để cung cấp cho thị trường.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ phối hợp với công an các đơn vị địa phương ngăn chặn cái hoạt động của cái sàn này trên diện rộng.
Vì vậy thì có thể rất nhiều cái sàn sẽ bị đánh sập.
Bộ Công an cảnh báo với những cái gọi là sàn đầu tư tài chính tự xưng trên mạng.
Với những cam kết lợi nhuận cao, chi trả hoa hồng để lôi kéo người mới tham gia.
Đều là lấy tiền của người sau chi trả cho người trước theo phương thức đa cấp.
Hiện cả nước đang tồn tại khoảng hơn 240 sàn của hơn 100 đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng này hoàn toàn có thể can thiệp được vào kết quả.
Và chúng cũng sẵn sàng đánh sập để chiếm đoạt tiền của người chơi bất cứ lúc nào.